Hóa đơn tiền điện tăng gấp 3 đến 5 lần. Sau đây là nội dung chi tiết. Hiện nay, vải thiều đầu mùa của nhiều địa phương đã được tiêu thụ hết.
Vải chính vụ bắt đầu bước vào vụ thu hoạch, tiêu thụ thuận lợi ở cả thị trường trong và ngoài nước.
Giá vải thiều lên đến 40 đến 45 đồng một kg, bình quân cao hơn khoảng từ 7 đến 8 đồng một kg so với đầu vụ.
Ngoài thị trường truyền thống như Trung Quốc, vải thiều Việt Nam còn đẩy mạnh xuất khẩu sang EU, Mỹ và Singapore.
Đặc biệt, những lô vải thiều đầu tiên sẽ có mặt tại Nhật Bản.
Dự kiến giá vải sẽ còn tiếp tục tăng trong những ngày tới.
Tại một số tỉnh miền Bắc, nhất là Hà Nội, ô nhiễm môi trường đang gia tăng về đêm do hiện tượng đốt rơm rạ diễn ra phổ biến.
Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã lập tổ công tác để kiểm tra xử lý.
Tại nông thôn, sau một ngày phơi nắng, rơm rạ thường được đốt vào buổi tối.
Vì vậy các chất ô nhiễm, đặc biệt là bụi mịn PM 2.5, bắt đầu tăng đột biến từ khoảng 18 giờ.
Và đạt giá trị cực đại vào 20 đến 22 giờ hàng ngày.
Người dân mặc dù biết sai nhưng vẫn đốt.
Sở Tài nguyên và Môi trường sẽ kiểm tra, xử lý vướng mắc trong việc làm gây ô nhiễm này.
Mặc dù đề xuất kéo dài kỳ nghỉ lễ Quốc khánh của Tổng cục Du lịch đã bị bác bỏ.
Nhưng vẫn phải tìm một giải pháp căn cơ hơn.
Chỉ khi kinh tế phát triển thì người dân mới có tiền du lịch.
Nhất là khi Việt Nam vẫn đang tạm ngừng nhập cảnh với người nước ngoài.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng hiện các doanh nghiệp đều muốn tập trung phục hồi sản xuất.
Nếu lại kéo dài kỳ nghỉ lễ nữa thì sẽ gây khó khăn cho doanh nghiệp, làm cho sản xuất kinh doanh đình trệ, doanh nghiệp bị.
Nặng nề, lỡ mất thời cơ, phá vỡ cam kết với đối tác.
Đặc biệt trong hoàn cảnh dịch COVID-19 trên thế giới vẫn chưa kết thúc.
Sau Mỹ, đến Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản đều bất ngờ ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 tăng trở lại.
Khiến thị trường dầu thô trong tuần lao dốc hơn 3%.
Giá dầu thô ngọt nhẹ WTI giao tháng 7 mất gần 1 đô la Mỹ, tương đương 2,7%, xuống 35,3 đô la Mỹ một thùng.
Dầu Brent hợp đồng tháng 8 mất 0,87 đô la Mỹ, tương đương.
giá dầu thô ngọt nhẹ wti giao tháng bảy mất ba mươi năm xuống ba mươi bảy tám mươi sáu usd một thùng
Trong nước, sau khi tăng gần 1.000 đồng vào tuần trước, giá xăng E5 RON 92 ở mức 13.390 đồng một lít.
Xăng RON 95 14.080 đồng một lít.
Đề xuất kiểm định khí thải định kỳ đối với xe máy được Bộ Giao thông Vận tải đưa ra.
Trong dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi là một trong những nội dung đang gây tranh cãi.
Xe mô tô, xe máy phải được kiểm tra định kỳ về phát thải, khí thải theo lộ trình do chính phủ quy định.
Nếu không đạt tiêu chuẩn khí thải thì chủ xe không được cấp giấy chứng nhận.
Nhiều chuyên gia yêu cầu làm rõ mục đích kiểm định và tách riêng một bên chỉ làm nhiệm vụ kiểm soát khí thải.
Còn một bên khác chịu trách nhiệm thu tiền để tránh tiêu cực.
Chủ trương nhập khẩu lợn sống để hạ nhiệt thị trường có vẻ như đã bị vô hiệu hóa ngay từ khi thực hiện.
Bởi lợn nhập lậu từ Thái vẫn đổ về từ trước đó.
Các doanh nghiệp cam kết bán với giá 70.000 đồng một kg nhưng lách bằng cách bán thịt lợn mảnh.
Để có lãi cao thay vì bán lợn hơi ra thị trường.
Lợn hơi nhập lậu với số lượng lớn liên tục trong gần nửa tháng qua.
Dù đổ lỗi này lỗi kia để không giảm giá, nhưng báo cáo tài chính của các công ty chăn nuôi.
Giết mổ trong nước lại cho thấy các khoản lợi nhuận khủng.
Chứng tỏ văn hóa kinh doanh của các doanh nghiệp và một cơ chế quản lý yếu kém, lúng túng của nhà nước.
Tháng vừa rồi, đến kỳ nhận hóa đơn tiền điện, nhiều người dân đã phải trả số tiền tăng lên gấp 3 đến 5 lần.
EVN cho rằng nhu cầu sử dụng điều hòa để chống chọi với những ngày nắng nóng đỉnh điểm của thủ đô.
Đã khiến tiền điện tăng phi mã.
Nhiều gia đình đã rơi vào tình cảnh lao đao do giá điện tăng vọt gấp 3 đến 5 lần.
Trong khi lượng điện sử dụng vẫn như thế.
Đặc biệt, những người thuê trọ phải chịu giá điện kinh doanh còn cao hơn.
Ngoài ra, cách tính 6 bậc cũng khiến giá điện tăng rất mạnh ở các số điện lũy kế.
Khiến hóa đơn tiền điện tăng cao không thể kiểm soát.
EVN Hà Nội cho biết nếu sản lượng điện tiêu thụ tăng gấp đôi.
Thì tiền điện sẽ tăng gấp 3 đến gấp 5 lần do chính sách tính giá điện bậc thang.